Tối nay tại nhà hát Hồ Gươm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức chương trình nghệ thuật đặc sắc mang tên.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa nghệ thuật điểm nhấn trong chuỗi hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Ngày 15 tháng 4 năm 1974, ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tái hiện những hình ảnh về lực lượng cảnh sát cơ động từ những ngày đầu mới thành lập.
Trải qua các giai đoạn trưởng thành, phát triển cho đến ngày hôm nay.
Chương trình bao gồm 4 chương: chặng đường vẻ vang, những mốc son lịch sử.
Vì bình yên cuộc sống, quả đấm thép giữa thời bình.
Mãi một niềm tin theo Đảng, quy tụ đông.
Đủ nghệ sĩ, chiến sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân tham gia.
Trong đó trực tiếp biểu diễn trong chương trình.
Có hơn 300 nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân và Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát cơ động được truyền tải sinh động trên sân khấu.
Giúp người xem cảm nhận về một lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời hiểu hơn về những chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động.
Nền tảng dịch vụ giải pháp số xuất sắc của Việt Nam.
Đã được trao giải thưởng Sao Khuê 2000.
Sự kiện diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Do Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam tổ chức.
Các giải pháp được trao giải năm nay tập trung vào 8 nhóm lĩnh vực tiêu biểu.
Như khu vực công, hạ tầng công nghệ số, đổi mới sáng tạo và dịch vụ số.
Cộng đồng và người dân.
Quản trị doanh nghiệp.
Điểm nhấn của Sao Khuê năm nay đó chính là sự phát triển của các giải pháp.
Về trí tuệ nhân tạo AI.
Khi có đến hơn 90% các sản phẩm dịch vụ đã được tích hợp các ứng dụng AI.
Để hỗ trợ các tổ chức, doanh nghiệp, người dân.
Giải thưởng đã góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số tại Việt Nam.
Hỗ trợ kết nối, ứng dụng rộng rãi các giải pháp, ứng dụng phần mềm xuất sắc của người Việt.
Ước tính tổng doanh thu từ các giải pháp số đạt giải năm nay là hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm gần 30% doanh thu của toàn ngành phần mềm và dịch vụ công nghệ thông tin Việt Nam 2000.